Đường ô tô Tân Vũ Lạch Huyện nối liền cảng cửa ngõ Lạch Huyện với hệ thống đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng và quốc lộ 5 đã hoàn thành trong tháng 9 năm 2000.
Để hoàn thiện việc kết nối giao thông, Chính phủ đã cho phép sử dụng phần vốn dự phòng còn lại của dự án để đầu tư nút giao Tân Vũ, nối liền dự án với đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Với sự nỗ lực của các đơn vị liên quan thì tính đến thời điểm này, nút giao Tân Vũ Lạch Huyện đã hoàn thành và đang chờ nghiệm thu để chính thức đưa vào khai thác sử dụng.
Đường ô tô Tân Vũ Lạch Huyện nằm trên trục giao thông quan trọng từ đảo Cát Hải đi qua bán đảo Đình Vũ vào thành phố Hải Phòng.
Đồng thời nối liền cảng cửa ngõ Lạch Huyện với hệ thống đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng và quốc lộ 5 với tổng chiều dài 15,63 km.
Điểm đầu của dự án nằm tại nút giao Tân Vũ, được thiết kế là nút giao khác mức dạng biến thể hoa thị.
Hoàn chỉnh kết nối ba tuyến đường Tân Vũ Lạch Huyện, cao tốc Hà Nội Hải Phòng, đường vành đai 3 thành phố Hải Phòng.
Tháng 10 năm 2017, nút giao được khởi công xây dựng.
Chỉ sau hơn một năm, công trình đã hoàn thành.
Để thực hiện được kế hoạch đề ra, hoàn thành các hạng mục dự án bảo đảm tiến độ chất lượng.
Các nhà thầu, đơn vị tư vấn giám sát đã xây dựng kế hoạch tiến độ thi công chi tiết theo từng ngày, từng tuần.
Trong quá trình thực hiện dự án, chúng tôi đã tuân thủ nghiêm túc theo các chỉ dẫn kỹ thuật của dự án.
Trong đó có các biện pháp, các quy trình kiểm soát chất lượng.
Trong quá trình triển khai dự án, chúng tôi đã đệ trình với chủ đầu tư một đề cương quản lý chất lượng công trình.
Gồm hơn 100 trang, yêu cầu các kỹ sư và nhân viên của chúng tôi tuân thủ một cách nghiêm túc.
Về quy trình kiểm soát chất lượng và được chủ đầu tư chấp thuận.
Chúng tôi đã bố trí 20 giám đốc thi công người Nhật và 30 chuyên gia nước ngoài.
Cùng trên 200 kỹ sư người Việt và trên 1.000 công nhân người Việt để thi công 3K, 3 kíp.
Để giải quyết khối lượng thi công khổng lồ này.
Về chất lượng, chúng tôi khẳng định chất lượng bảo đảm công tác kiểm tra gắt gao đã diễn ra.
và nghiệm thu chất lượng sắp tới.
Đại diện chủ đầu tư dự án của Bộ Giao thông Vận tải.
Là ban quản lý dự án 2 đã tăng cường lực lượng phối hợp với tư vấn giám sát.
Đôn đốc các nhà thầu thực hiện nghiêm túc theo đúng tiến độ chi tiết đề ra. Đây là một trong những công trình trọng điểm quốc gia, do vậy được sự quan tâm chỉ đạo rất sát sao của chính phủ.
Bộ ngành, đặc biệt là về công tác quản lý chất lượng thì có Hội đồng nghiệm thu nhà nước cũng thường xuyên là kiểm tra, giám sát để làm sao đảm bảo đúng chất lượng và đúng quy trình cũng như là tiêu chuẩn của dự án. Thì cái nút giao Khắc Mức đã được triển khai từ ngày 16 tháng 10 năm 2000.
Và hiện nay thì các dự án, các hạng mục công việc chính thì đã cơ bản hoàn thành.
Liên danh nhà thầu cũng như là tư vấn giám sát và ban quản lý dự án 2.
Đang hoàn thiện các thủ tục để mời Hội đồng nghiệm thu nhà nước.
Và các cơ quan để tiếp nhận quản lý đưa dự án sớm đưa dự án vào khai thác.
Những ngày giáp Tết Kỷ Hợi 2019.
Những hạng mục cuối cùng của công trình nút giao Tân Vũ Lạch Huyện đã được hoàn thành.
Và đây là một công trình có ý nghĩa quan trọng trong việc kết nối giữa đường ô tô Tân Vũ Lạch Huyện.
Với đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng tạo ra nút giao khác mức.
Và đảm bảo an toàn cho các phương tiện khi qua lại nơi đây.